Tuyến đê biển Tây có nhiệm vụ bảo vệ an toàn cho hàng nghìn hộ dân tỉnh Cà Mau.
Sau trận sạt lở nghiêm trọng đầu tháng 8, hiện địa phương và các ngành liên quan đang khẩn trương triển khai nhiều giải pháp.
Để gia cố đê và ứng phó với diễn biến phức tạp khó lường của thời tiết và thiên tai.
Những hộ dân sinh sống dọc tuyến đê Ba Tĩnh, Kinh Mới vẫn còn bàng hoàng khi kể về trận sạt lở cuốn trôi nhiều nhà cửa, tài sản cách đây chưa lâu.